Từ một vụ hiếp dâm bị phát hiện, nghi phạm Đào Văn Hùng sinh năm 1986, trú tại thôn Vĩnh Trung.
Xã Khai Thái, huyện Phú Xuyên, Hà Nội, đã khai ra việc cách đây gần 6 tháng, chính Hùng đã ra tay.
Hiếp dâm hai bé gái cùng thôn rồi giết hại cả hai, sau đó chôn xác hai bé gái trong vườn nhà của Hùng.
Trong vườn nhà của Hùng, lực lượng chức năng tìm thấy hai thi thể đang phân hủy mặc quần áo nữ giới.
Được chôn cạnh nhau ở khu vực sát tường rào. Các đơn vị nghiệp vụ công an Hà Nội đang giám định.
Để xác minh các thi thể được tìm thấy có phải là hai cháu bé mà Hùng khai nhận hay không.
Đồng thời, cảnh sát tiếp tục lấy lời khai nghi phạm chỉ nơi phát hiện thi thể để làm rõ.